Thưa quý vị, giản dị, gần gũi, thiết thực, không hình thức, cái gì có lợi cho dân thì làm, cái gì có hại cho dân, cho cách mạng thì kiên quyết không làm và đấu tranh với những cái tiêu cực dù là nhỏ nhất.
Thấm nhuần lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, lực lượng công an đã không ngừng phấn đấu, rèn luyện, quyết tâm học tập và làm theo tư tưởng, tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện và làm theo di chúc của người, mời quý vị và các bạn cùng cảm nhận những việc làm rất đỗi giản dị nhưng thiết thực của cán bộ chiến sĩ công an trong công việc hàng ngày.
Mỗi ngày dành thêm một tiếng ngoài giờ làm để tham gia điều tiết giao thông với phương châm còn việc còn làm. Nhiều năm qua, lực lượng cảnh sát giao thông tại tỉnh Nghệ An đã được nhân dân ghi nhận.
Anh em các đồng chí trong tổ công tác cũng đã phát huy hết cái tinh thần trách nhiệm.
Trong đó cũng có những đồng chí nữ thì nhất là giờ cao điểm thì anh em là ra chỉ huy hướng dẫn điều khiển giao thông để chống ùn tắc, để người dân được tham gia giao thông đi lại được thông suốt, an toàn.
Khi ra đường thì chúng tôi thấy các cái chiến sĩ làm việc vất vả, nhiệt tình và chu đáo.
Ở quận Long Biên, Hà Nội, tận tình hướng dẫn, giải thích những vướng mắc của nhân dân khi có việc cần giải quyết đã trở thành công việc rất đỗi quen thuộc của những bóng áo xanh quân phục.
Không dừng lại ở đó, anh em cán bộ chiến sĩ đã cùng nhau tình nguyện làm thêm ngoài giờ, kể cả ngày nghỉ để phục vụ nhân dân.
Công an quận và công an phường phối hợp với nhau để tổ chức cái làm thẻ căn cước công dân thì rất thuận lợi cho những người đang làm việc hành chính và những người công dân đang sinh sống tại quận Long Biên đỡ phải mất công đi lại.
Cái hiệu quả của cái việc phục vụ nhân dân này thì thứ nhất là chúng tôi cũng hạn chế để cho người dân không phải đi lại.
Nhiều lần. Thế và các cái múi giờ của người dân thì chúng tôi cũng đều rất là linh hoạt.
Học tập và làm theo tư tưởng, tấm gương đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh được các lực lượng công an nhân dân triển khai trong công việc hàng ngày với phương châm quyết liệt, quyết tâm nhưng không hình thức, sáo rỗng, hô hào khẩu hiệu.
Dù đặc thù công việc của mỗi bộ phận có khác nhau về nhiệm vụ, nhưng ý chí hành động, tất cả là phục vụ nhân dân.
Với lực lượng phòng chống tội phạm ma túy, đặc thù công việc có khác, nhưng cán bộ chiến sĩ luôn nâng cao tinh thần tự giác, luôn bám sát địa bàn dù công việc nguy hiểm đến tính mạng của bản thân và cả người thân, gia đình.
Chúng tôi luôn ghi nhớ 6 điều Bác Hồ dạy lực lượng công an nhân dân và thấm nhuần những lời dạy của Bác.
Cán bộ chiến sĩ chúng tôi đã quyết tâm vượt qua mọi khó khăn gian khổ, mọi cám dỗ về vật chất.
Mọi khó khăn gian khổ, đối mặt với những đổ xương đổ máu đối trước với tội phạm.
Cho nên là cái công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ để nhận thức rõ cái trách nhiệm của mình để vượt qua những khó khăn gian khổ.
Năm 2018, lực lượng công an đã điều tra khám phá gần 44.000 vụ phạm pháp hình sự, bắt xử lý gần 90.000 đối tượng.
Trật tự an toàn giao thông có chuyển biến tích cực, tai nạn giao thông giảm trên cả ba tiêu chí.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, cải cách hành chính và hoàn thiện pháp luật được đẩy mạnh.
Toàn lực lượng công an nhân dân đã có hơn 130.000 tập thể cá nhân được khen thưởng.
Cán bộ chiến sĩ đã hy sinh, 401 cán bộ chiến sĩ bị thương, 86 người bị phơi nhiễm HIV trong khi làm nhiệm vụ.
Trong quý 1 năm 2019, hai chiến sĩ hy sinh, 46 người bị thương trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Thế hệ trẻ ngày nay đã thông minh hơn thế hệ chúng tôi ngày xưa, nhưng các bạn còn rất trung thành và trung thực.
Chưa chuyên án nào lớn mà tôi điều tra mà bị lộ.
Chính vì là giữ được bí mật, giữ được phẩm chất, tất cả các chuyên án của chúng tôi vừa qua tiêu diệt, triệt phá được cả đường dây.
Do cái tinh thần làm việc của anh em cán bộ chiến sĩ ngày nay cũng như sự trung thành trung thực, không bị lộ bí mật.
50 năm thực hiện di chúc của người.
Lực lượng Công an Nhân dân luôn ra sức.
Rèn luyện, phấn đấu thông qua mỗi việc làm cụ thể của mình để bảo vệ Đảng, nhà nước và vì bình yên cuộc sống của nhân dân.